Ubnd tp Hcm vừa giao Sở Tài nguyên và Môi trường tăng cường công tác quản lý bảo vệ nguồn nước sông.
Bảo vệ môi trường nước lưu vực hệ thống sông Đồng Nai nhằm chống thất thoát, thất thu nước sạch.
Theo đó, Sở Kế hoạch và Đầu tư Thành phố Hồ Chí Minh được giao nhiệm vụ tham mưu tạo điều kiện.
Hỗ trợ về mặt cơ chế chính sách trong việc triển khai thực hiện các dự án cấp nước an toàn.
Tổng công ty cấp nước Sài Gòn cần tăng cường kiểm tra, giám sát, xây dựng quy chế phối hợp với Ủy ban nhân dân các quận huyện.
Nơi có tuyến ống cấp nước đi qua để đảm bảo an toàn cho các tuyến ống cấp nước.
Phối hợp xử lý khi có trường hợp xâm phạm tuyến ống cấp nước, hành lang an toàn tuyến ống cấp nước.
Ngoài ra, Sở Giao thông Vận tải thành phố cũng được giao nghiên cứu cấp phép cho các phương tiện xe máy.
Thiết bị và cấp phép đào đường kịp thời để xử lý các sự cố về cấp nước.